Sau khi cầm đầu một nhóm đối tượng từ Nghệ An vào Hà Tĩnh, thực hiện phi vụ sát hại người theo đơn đặt hàng.
Đối tượng đã chạy trốn qua nhiều tỉnh thành, sang tận nước bạn Lào, thay tên đổi họ, lẩn trốn.
Lục lại tập hồ sơ dày cộng của đối tượng Nguyễn Văn Sơn sinh năm một nghìn.
Trú tại xã Hưng Châu, nay là xã Châu Nhân, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Thứ đã nằm yên trong tủ tài liệu, bụi thời gian phủ mờ vì đã mất dấu đối tượng trong thời gian quá lâu.
Các điều tra viên của vụ án mới thở phào nhẹ nhõm.
Cuối cùng cái ung nhọt bấy lâu nay khiến các anh trăn trở.
Canh cánh vì đối tượng vẫn đang nhởn nhơ đâu đó ngoài xã hội cũng đã được khép lại.
Theo hồ sơ vụ án, vào năm 2009 xảy ra một vụ thanh toán lẫn nhau giữa hai băng nhóm trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Võ Công Hợi, sinh năm 1971.
Trú tại xã.
Kỳ Tiến, huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Có mượn của Trần Hậu Đồng sinh năm 1975.
Trú tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, số tiền 20 triệu đồng.
Nhưng khi Đồng gọi điện thì không những không trả mà còn ra giọng thách thức.
Nguyễn Văn Sơn lúc bấy giờ cũng là đối tượng cộng cán.
Có số má tại Nghệ An, muốn dạy cho Võ Công Hợi bài học.
Trần Hậu Đồng gọi điện cho Nguyễn Văn Sơn, tin tưởng thuê Sơn vào Hà Tĩnh để xử Võ Công Hợi.
Để thực hiện phi vụ này, ngày 4 tháng 9 năm 2009.
Sơn cùng một nhóm 16 người, trong đó có nhiều đối tượng có tiền án tiền sự.
Đến từ nhiều địa bàn khác nhau, mang theo hung khí đi từ Nghệ An và thành phố Hà Tĩnh.
Thuê khách sạn ở để chuẩn bị cho phi vụ sát hại người theo đơn đặt hàng.
Băng nhóm này đi trên 4 xe ô tô, chở theo đao, kiếm, dao phớ và mã tấu vào Kỳ Anh.
Tại nhà riêng của anh Hợi, nhóm người này đã sử dụng hung khí lao vào đánh đập.
Đâm khiến anh Hợi bị thương nặng, dẫn đến mất mạng.
Sau khi thực hiện xong hành.
Vi phạm tội, nhóm này đã chia nhau ra, tẩu thoát khỏi hiện trường.
Thời điểm đó vụ án làm rúng động cả miền quê.
Người dân hết sức bàng hoàng vì đám côn đồ ngang nhiên lộng hành.
Coi thường pháp luật và cả tính mạng con người.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã lần lượt bắt gọn các đối tượng liên quan, ngoại trừ Nguyễn Văn Sơn.
Sau khi gây án, Sơn liên tục di chuyển, lẩn trốn qua nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Khiến việc truy bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Có thời điểm gần như mất dấu đối tượng.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự. Ngày 10 tháng 4 năm 2019.
Và khởi tố Nguyễn Văn Sơn và đồng bọn về tội giết người.
Quá trình truy bắt đối tượng gặp nhiều khó khăn khi Nguyễn Văn Sơn.
Vốn là đối tượng cộm cán, có nhiều mối quan hệ xã hội.
Nên hắn dễ dàng lẩn trốn qua nhiều tỉnh thành.
Thậm chí là hắn trốn sang cả nước bạn Lào.
Do vậy, ngày 26 tháng 5 năm 2011, các trinh sát quyết định truy nã đặc biệt trên toàn quốc.
Về tội danh giết người đối với Nguyễn Văn Sơn.
Thời gian sau đó, mặc dù lực lượng chức năng đã nhiều lần đưa đối tượng này vào diện đặc biệt để truy tìm.
Đặt quyết tâm cao nhất phải lần ra nơi ẩn náu, nhưng mọi nỗ lực đều không mang lại kết quả.
Không ít lần, hồ sơ về đối tượng truy nã này được lật dở ra.
Rồi sau đó đã phải gấp lại vì hành tung của Sơn vẫn là một ẩn số.
Đến tháng 10 năm 2020, từ những manh mối ban đầu về việc Nguyễn Văn Sơn bất ngờ xuất hiện.
Tại một số tỉnh miền Trung do nguồn tin cơ sở báo về.
Các trinh sát đã lật lại hồ sơ vụ án và quyết định xác lập chuyên án để bắt giữ Nguyễn Văn Sơn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã lần tìm được tung tích của Sơn.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, Sơn là đối tượng ma mãnh, nhiều kinh nghiệm đối phó với lực lượng chức năng.
Nên thường xuyên thoát ẩn thoát hiện, thay đổi chỗ ở liên tục để cắt đuôi khi bị theo dõi.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án đã khớp nối được các dữ liệu trong quá trình đối tượng mất tích.
Thì ra sau khi gây án, biết mình bị truy nã gắt gao nên Nguyễn Văn Sơn đã liên tục di chuyển qua nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Sau đó vượt biên trái phép sang nước bạn Lào sinh sống, làm ăn dưới vỏ bọc họ tên của người khác.
Sau một thời gian thấy mọi chuyện đã yên ắng, nghĩ rằng lực lượng công an đã quên mình.
Sơn bắt đầu quay trở lại Việt Nam.
Tiếp tục lẩn trốn.
Là đối tượng cộng cán có nhiều mối quan hệ xã hội phức tạp nên Sơn rất cảnh giác.
Đi đến đâu cũng được nhiều đối tượng xã hội bao bọc, che giấu để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đơn cử như chỉ trong năm 2020, Sơn đã liên tục di chuyển qua nhiều địa phương như Đà Nẵng, Đắk Lắk, Lâm Đồng.
Rồi thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương để tránh bị phát hiện.
Cuối năm 2020, phát hiện Nguyễn Văn Sơn đang ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Ban chuyên án họp lên kế hoạch vây bắt.
Nghi phạm lúc này cạo trọc đầu, da đen, tay nhiều hình xăm trổ, vẻ ngoài khác rất nhiều so với 11 năm trước.
Để không bị nhầm, một tổ công tác được cử ra phối hợp với công an Nghệ An về tận huyện nhà của hắn ở Hưng Nguyên, Nghệ An.
Gặp người thân của Sơn đối chiếu các manh mối.
Với những nghi phạm trốn truy nã lâu năm, để nhận dạng đúng không phải đơn giản.
Thế hệ cán bộ thời đó đã về hưu.
Người tiếp quản mới phải mất rất nhiều ngày để phân tích giấy tờ, hình dáng hiện tại của Sơn.
Một cán bộ điều tra trong vụ án chia sẻ.
Sau khi đối chiếu nhiều tài liệu chứng cứ khẳng định Sơn chính là sát thủ tham gia vụ án giết người thuê.
Gây chấn động tại Hà Tĩnh, 11 năm trước, nhiều cán bộ chiến sĩ công an hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã vượt hơn 1.000 km vào Bình Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án xác định đêm 3 tháng 1 năm 2021.
Hàng chục đối tượng cộng cán dân anh trị xã hội tại Bình Dương tụ tập tại một nhà hàng trên địa bàn thành phố Dị An.
Mở tiệc ăn mừng để chia tay tiễn Sơn đến lẩn trốn tại một địa bàn khác.
Xác định đây là thời cơ chín muồi, tổ công tác gồm các lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương quyết định cất vó.
Đúng như dự tính, vào thời gian nói trên, Nguyễn Văn Sơn được hàng chục đối tượng hình sự cộng cán tập trung mở tiệc chia tay.
Tàn cuộc nhậu lúc trời đã khuya, Sơn ra ô tô 5 chỗ lái về.
Khi Sơn đi được vài trăm mét, đến khu vực vắng người ở hẻm 28 đường Phan Bội Châu, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Ban chuyên án quyết định siết vòng vây.
Chiếc ô tô đi trước bất ngờ đỗ chắn ngang, chặn đường di chuyển của đối tượng Sơn.
Xe chạy sau áp sát, tạo thế gọng kìm khiến phương tiện do Sơn cầm lái rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Nguyễn Văn Sơn khai nhận tại cơ quan cảnh sát điều tra rằng.
Ban đầu nghĩ đây là vụ va quẹt bình thường, định mở cửa ra nói chuyện.
Xong vài giây sau nhận ra bị bao vây, anh ta lập tức khóa cửa xe cố thủ.
Quá trình đó Sơn có sự giúp sức của một số đối tượng khác nên đã chống đối quyết liệt.
Chống đối bất thành, Sơn rồ ga định đâm vào xe của lực lượng thi hành công vụ để mở đường thoát thân nhưng bị chặn lại.
Tiến thoái lưỡng nan, Nguyễn Văn Sơn ôm súng cố thủ trong xe.
Lực lượng công an sau khi thuyết phục bất thành đã nổ 5 phát súng chỉ thiên cảnh cáo.
Sơn vẫn nhất quyết cố thủ.
Tình thế buộc tổ công tác phải dùng búa phá kính xe ô tô khống chế Sơn cùng các đối tượng liên quan.
Bản thân Nguyễn Văn Sơn là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Có nhiều mối quan hệ phức tạp với các đối tượng hình sự ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Nên để an toàn trong quá trình di lý từ Bình Dương về Hà Tĩnh, phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng áp giải đã chạy suốt hơn 1.200 km mà không dừng nghỉ suốt chặng hành trình.
Chỉ đến khi cánh cửa nhà tạm giữ khép lại, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm.
Tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm Nguyễn Văn Sơn về tội giết người.
Tại phiên tòa, Nguyễn Văn Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nhận định hành vi của bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội, sau khi gây án không đầu thú về hành vi phạm tội của mình.
Mà còn bỏ trốn, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Hành vi của Nguyễn Văn Sơn không những tước đi mạng sống của người khác.
Mà còn làm mất an ninh trật tự trên địa bàn nên cần phải nhận mức án tương xứng để răn đe và phòng ngừa chung.
Sau khi cân nhắc các tình tiết, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Văn Sơn 12 năm tù giam về tội giết người.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.